Cơ quan thanh tra đã kết luận những sai phạm trong đấu thầu vật tư thiết bị phòng chống COVID-19 ở tỉnh Thanh Hóa.
Và trách nhiệm chính thuộc về Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật của tỉnh.
Các đơn vị thẩm định giá và cung ứng sản phẩm.
Sở Tài chính tỉnh Thanh Hóa chịu trách nhiệm trong việc phối hợp thẩm định dự toán.
Sáu gói thầu bị thanh tra liên quan đến mua sắm trang thiết bị y tế phục vụ phòng chống SARS-CoV-2.
Do Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thanh Hóa làm chủ đầu tư.
Hình thức là chỉ định thầu với tổng giá trị gần 80 tỷ đồng.
Đơn vị tư vấn đã tham khảo giá trên mạng, lấy báo giá của ba doanh nghiệp.
Tuy nhiên chưa thu thập thông tin từ giao dịch thực tế trên thị trường.
Ngoài ra, thì các gói thầu do Sở Y tế tỉnh làm chủ đầu tư chưa đăng ký thông tin về kết quả chọn thầu theo quy định.